Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, chỉ trong 6 tháng đầu năm 2000.
Các cơ quan chức năng của Bộ đã phát hiện 74,178 triệu cuộc gọi phát sinh từ thuê bao spam call.
Hay được gọi là cuộc gọi rác đã tăng 53% so với cùng kỳ năm 2021.
Và sự tồn tại của tài khoản sim giác hiện thì vẫn đang gây ra nhiều bức xúc cho người tiêu dùng.
Cùng với nhiều giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý, giải quyết dứt điểm.
Tình trạng sử dụng sim giác, sim nặc danh thì bắt đầu từ ngày 1 tháng 8.
Tất cả các thông tin thuê bao khi đăng ký mới phải được tiến hành xác thực qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Động thái này hiện đang được kỳ vọng sẽ giải quyết được vấn nạn sim rác hiện nay.
Thường xuyên nhận được những tin nhắn rác như thế này, anh Thành đã không khỏi bức xúc.
Vì vậy, trước thông tin thuê bao mới phải được xác thực qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Anh Thành cho rằng đây là một giải pháp tốt.
Từ cơ quan chức năng.
việc tăng trưởng số lượng thuê bao nóng đã kéo theo tình trạng lạm dụng các tài khoản sim giác sim nạc danh

Việc tăng trưởng số lượng thuê bao nóng đã kéo theo tình trạng lạm dụng các tài khoản sim rác, sim nặc danh. Đã xuất hiện tình trạng lừa đảo, gây rối trật tự xã hội dù đã có những biện.
Trong cái quá trình phát triển thuê bao thì cái việc mà sử dụng, người dân sử dụng cái thuê bao có thể cho tặng.
Có thể là sử dụng nhưng mà lại chưa chuyển sang cái tên của mình.
Thì cũng là những cái hệ lụy có thể phát sinh ra những cuộc gọi rác, thậm chí là cũng cuộc gọi lừa đảo.
Và ảnh hưởng đến cái an toàn an ninh trật tự.
Do vậy cái việc mà thông tin thuê bao được chính xác sẽ làm giảm thiểu cái tỷ lệ này.
Trên cơ sở khai thác chia sẻ dữ liệu, từ ngày 1 tháng 8, tất cả thuê bao mới đăng ký lần đầu.
Thông tin người sử dụng sẽ được tiến hành xác thực, đối soát qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Như vậy, một sim được đứng tên một người duy nhất và thông tin người sử dụng được đảm bảo tính chính danh.
Chìa khóa để thực hiện kiểm tra và xác thực thông tin ở đây là.
Sử dụng số định danh cá nhân.
Thông qua số định danh cá nhân thì việc xác thực thông tin giữa dữ liệu thuê bao và dữ liệu quản lý về công dân.
Thông qua cái việc xác thực thông tin thì chúng tôi sẽ đảm bảo được cái dữ liệu của công dân mà tại cái nhà mạng.
Sẽ được xác thực một cách chính xác nhất và đảm bảo được hạn chế được cái tình trạng là đăng ký nhiều sim.
Hoặc là các cái sử dụng các cái sim giác.
Có cái sự phối hợp rồi thì có cái cuộc họp liên tịch giữa Bộ Công an, Bộ Thông tin Truyền thông với cả các doanh nghiệp.
Để tạo ra những quy trình đối soát và thậm chí là đối với cả những thuê bao phát triển mới.
Thì cũng có cả những phương án để đối soát ngay lúc mà phát triển thuê bao.
Để đảm bảo rằng là cái thông tin thuê bao được chính xác ngay từ khi sử dụng.
Với một số thuê bao đã được đăng ký chính chủ bằng chứng minh nhân dân 9 số, 12 số, hiện công tác đối soát, hỗ trợ việc xác thực.
Đang được các nhà mạng.
Và hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cập nhật, hạn chế yêu cầu người dân phải thực hiện khai báo lại.
Trên cơ sở đó, bảo đảm thông tin quyền lợi người sử dụng thuê bao và thông tin được cập nhật đúng, đủ và chính xác.
Nâng cao công tác quản lý, từng bước giải quyết rứt điểm tình trạng sử dụng sim giác.